Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với Trần Ngọc Diệu ở xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè về hành vi giết người cướp tài sản.
Ngày 15 tháng 2 năm 2016, khi đang chấp hành án về tội cướp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại trại giam Đại Bình ở tỉnh Lâm Đồng, phạm nhân Trần Ngọc Diệu đã tự thú với cán bộ trại giam về hành vi giết người cướp tài sản rồi chôn xác nạn nhân ở phía sau nhà cách đây 2 năm.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an tỉnh Trà Vinh đã khẩn trương vào cuộc điều tra. Từ lời khai của Diệu, cơ quan công an tiến hành khai quật phần đất phía sau nhà Diệu, phát hiện một thi thể nữ đã phân hủy.
Nạn nhân được xác định là bà Nguyễn Thanh Hương, 60 tuổi, cùng xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè. Tại cơ quan công an, Diệu khai nhận khoảng tháng 4 năm 2014, khi đang ở nhà, có một người phụ nữ đến hỏi mua ve chai. Diệu bảo người phụ nữ mua ve chai vào nhà.
Thấy người mua ve chai có đeo vàng nên nảy sinh ý định giết người cướp tài sản. Diệu dùng tay bóp cổ nạn nhân cho đến chết, lấy tài sản rồi đem xác nạn nhân đi chôn nhằm phi tang.